Sau 18 năm trốn truy nã, Công an thành phố Bắc Giang phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an thành phố Hà Nội, Công an phường Mỹ Độ, thành phố Bắc Giang đã bắt tạm giam thành công đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm khi hắn đang lẩn trốn trên mái nhà.
Danh tính của đối tượng bị bắt là Ngô Văn Đô, sinh năm 1969, trú tại phường Mỹ Độ, thành phố Bắc Giang.
Tên này đang bị truy nã theo quyết định truy nã số 17 ngày 4 tháng 5 năm 2006 của cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Để có thể phát hiện và bắt giữ thành công đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm này, lãnh đạo công an thành phố Bắc Giang cho hay.
Đây là một trong những kết quả của việc thực hiện kế hoạch của Ban chỉ đạo Công an tỉnh Bắc Giang về thực hiện công tác truy nã, truy tìm năm.
Và kế hoạch của công an thành phố về mở đợt cao điểm truy bắt.
Vận động đầu thú năm 2024. Qua công tác quản lý địa bàn đối tượng, công an thành phố Bắc Giang phát hiện.
Tại một ngôi nhà ở tổ 1, phường Mỹ Độ, thành phố Bắc Giang, xuất hiện một người đàn ông lạ mặt, không gặp gỡ, trao đổi gì với ai.
Và thường xuyên ở trong nhà không đi ra ngoài, có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Bí mật xác minh về người đàn ông trên, đến ngày 18 tháng 5, lực lượng công an thành phố Bắc Giang đã thu thập đầy đủ thông tin.
Tài liệu, xác định đó là Ngô Văn Đô.
Nhận định kẻ trốn chạy truy nã.
Đặc biệt nguy hiểm, có thể có vũ khí nóng, nên lãnh đạo công an thành phố Bắc Giang đã chỉ đạo đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, công an thành phố Hà Nội và công an phường Mỹ Độ, thành phố Bắc Giang.
Bắt tạm giam đối tượng với mục tiêu bảo đảm tuyệt đối an toàn cho cán bộ chiến sĩ tham gia bắt giữ.
Hồi 13 h 30 phút ngày 18 tháng 5, tổ công tác công an thành phố Bắc Giang và công an thành phố Hà Nội đã đồng thời triển khai các mũi công tác.
Tại khu vực ngôi nhà ở phường Mỹ Độ, tổ 1 phường Mỹ Độ, thành phố Bắc Giang, nhằm bắt giữ thành công đối tượng Ngô Văn Đô.
Phát hiện thấy lực lượng công an đến, đối tượng Ngô Văn Đô đã treo lên mái nhà, hòng tẩu thoát.
Tuy nhiên, quyết không để đối tượng trốn thoát, các cán bộ cảnh sát đã vượt tường, trèo lên mái nhà, tiếp cận bắt giữ thành công đối tượng Ngô Văn Đô.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản bắt người đang bị truy nã.
Tại cơ quan công an, đối tượng Ngô Văn Đô khai nhận, khoảng năm 2005.
Đô có mua một chiếc xe ô tô Camry màu đen để đi lại.
Trong quá trình sinh sống thì quen biết với Nguyễn Tiến Dân, sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại phường Ngô Quyền, thành phố Bắc Giang.
Sau đó, Đô đã chở dân đi lại, phục vụ công việc cùng dân.
Sau này Dân bị công an thành phố Hà Nội bắt vì có liên quan đến tội mua bán trái phép chất ma túy.
Cuối năm 2005, Đô bắt xe khách từ nhà vào phường 12 quận Tân Bình, tp hcm để làm ăn.
Sau đó lẩn trốn đi nhiều nơi khác nhau.
Và mang theo tên tuổi khác nhau để tránh bị phát hiện và bắt giữ.
Khoảng ngày 10 tháng 5, Đô đã bắt xe khách về nhà mẹ đẻ tại ngôi nhà tại phường Mỹ Độ, tổ 1, phường Mỹ Độ, thành phố Bắc Giang cho đến khi bị bắt.
Công an thành phố Bắc Giang đã hoàn thiện các thủ tục chuyển đối tượng Ngô Văn Đô cho phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Hà Nội xử lý theo thẩm quyền.
Truy nã tội phạm là hoạt động tố tụng hình sự, nghiệp vụ của lực lượng công an nhân dân trong việc đấu tranh phòng chống tội phạm nhằm phát hiện, tìm kiếm, bắt giữ người có hành vi phạm tội đang lẩn trốn theo quy định của cơ quan có thẩm quyền, phục vụ cho công tác điều tra, truy tố, xét xử, thi hành án phạt tù hoặc tử hình.
Truy nã là việc cơ quan điều tra ra quyết định để truy tìm tung tích người vi phạm pháp luật hình sự, đã có hoặc chưa có bản xét xử của tòa án, khi người đó bỏ trốn hoặc không biết đang ở đâu.
Truy nã được thực hiện bằng quyết định truy nã. Cơ quan có thẩm quyền chỉ được ra quyết định truy nã khi có đủ các điều kiện sau đây.
Đối tượng bị áp dụng, truy nã có thể áp dụng với một số đối tượng: bị can, bị cáo, người bị kết án trục xuất, người chấp hành án trục xuất, người bị kết án phạt tù, người bị kết án tử hình, người đang chấp hành án phạt tù, người được tạm đình chỉ chấp hành án phạt tù, người được hoãn chấp hành án hoặc bỏ trốn, không biết đang ở đâu.
Có đủ căn cứ xác định đối tượng trên.
Đã bỏ trốn hoặc không biết đang ở đâu và đã đang tiến hành các biện pháp xác minh, truy bắt nhưng không có kết quả.
Đã xác định chính xác lý lịch, các đặc điểm nhận dạng của đối tượng bỏ trốn.
Trong đó, theo quy định tại Điều 2, Thông tư liên tịch 13/2012/TTLT, Thông tư liên tịch Bộ Công an, Bộ Tư pháp, Viện Cảnh sát Nhân dân tối cao, Tòa án Nhân dân tối cao, đối tượng sau đây nếu bỏ trốn sẽ bị truy nã.
Bị can, bị cáo, người bị kết án trục xuất.
Người chấp hành án phạt trục xuất.
Người bị kết án phạt tù, tử hình.
Người đăng tạm đình chỉ hoặc hoãn chấp hành án phạt tù.
Khi đó, theo Điều 112 Bộ Luật Tố tụng Hình sự năm 2015, bất cứ ai cũng có quyền bắt và giải ngay người đang bị truy nã đến cơ quan công an, viện kiểm sát, ủy ban nhân dân nơi gần nhất.
Các cơ quan này sẽ lập biên bản tiếp nhận và báo ngay hoặc giải ngay người bị truy nã đến cơ quan có thẩm quyền.
Trong mọi trường hợp, chỉ cần cơ quan điều tra có thẩm quyền.
Ra quyết định truy nã, tùy vào giai đoạn tố tụng và tùy vào nhóm đối tượng bị truy nã mà cơ quan điều tra có thẩm quyền sẽ ra quyết định truy nã được xác định như sau.
Giai đoạn điều tra.
Trong giai đoạn điều tra, nếu xác định bị can bỏ trốn hoặc không biết bị can đang ở đâu, thì cơ quan điều tra đang thụ lý vụ án phải ra quyết định truy nã và phối hợp với lực lượng cảnh sát truy nã tội phạm để tổ chức truy bắt.
Trường hợp người đang bị tạm giữ hoặc đang bị tạm giam trốn tại nhà tạm giữ.
Thì trưởng nhà tạm giam phải báo ngay với thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra công an cấp huyện nơi đối tượng bỏ trốn để thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can về tội.
Tội trốn khỏi nơi giam giữ theo quy định tại Điều 311 Bộ Luật Hình sự và ra quyết định truy nã bị can. Trong quyết định truy nã ghi rõ các tội danh khác mà người đó đã bị khởi tố.
Trường hợp người đang bị tạm giữ, tạm giam, trốn trại tạm giam thì giám thị trại tạm giam phải tổ chức ngay lực lượng truy bắt, đồng thời thông báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra đang thụ lý vụ án.
Để từ đó đưa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can về tội trốn khỏi nơi giam giữ theo quy định tại Điều 311 Bộ Luật Hình sự và ra quyết định truy nã bị can.
Trong quyết định truy nã ghi rõ các tội danh khác mà người đó đã bị khởi tố.
Giai đoạn truy tố.
Trong giai đoạn truy tố, nếu xác định được bị can có bỏ trốn, thì Viện Kiểm sát đang thụ lý hồ sơ, có văn bản yêu cầu cơ quan điều tra đã thụ lý vụ án, ra quyết định truy nã bị can.
Giai đoạn xét xử.
Trong trường hợp nhận được thông báo của Viện Kiểm sát về việc bị can bỏ trốn sau khi đã được giao bản báo cáo trạng, không phân biệt hồ sơ vụ án đã được chuyển giao cho tòa án hay chưa.
Cũng như trong giai đoạn chuẩn bị xét xử, nếu bị can bỏ trốn, thì tòa án yêu cầu cơ quan điều tra đã thụ lý vụ án này truy nã bị can.
Giai đoạn thi hành án.
Người bị kết án phạt tù đang được tại ngoại khi có quyết định thi hành án nhưng bỏ trốn thì tòa án ra quyết định thi hành án có văn bản yêu cầu cơ quan thi hành án hình sự công an cấp tỉnh nơi bị kết án phạt tù được tại ngoại ra quyết định truy nã.
Người đã hết thời hạn được hoãn chấp hành án tù, sau khi tòa án ra quyết định thi hành án nhưng người này đã bỏ trốn, thì tòa án có văn bản yêu cầu cơ quan thi hành án hình sự công an cấp tỉnh, nơi người được hoãn chấp hành án phạt tù nơi cư trú, ra quyết định truy nã.
Người đã hết thời hạn tạm đình chỉ chấp hành án phạt tù, sau khi tòa án ra quyết định thi hành án nhưng người này bỏ trốn.
Thì tòa án có văn bản yêu cầu cơ quan thi hành án hình sự công an cấp tỉnh.
Nơi người được tạm đình chỉ chấp hành án phạt tù về cư trú ra quyết định truy nã.
Người đang chấp hành án phạt tù tại trại tạm giam, trại giam, bỏ trốn.
Thì giám thị trại giam, giám thị trại tạm giam tổ chức ngay lực lượng truy bắt.
Trong thời hạn 24 giờ kể từ khi phát hiện người đang chấp hành án phạt tù bỏ trốn mà việc truy bắt không có kết quả.
Thì giám thị trại tạm giam, giám thị trại giam thuộc Bộ Công an, thủ trưởng cơ quan thi hành án hình sự công an cấp tỉnh.
Nếu trốn trại tạm giam công an cấp tỉnh, ra quyết định truy nã và phối hợp tổ chức truy bắt.
Người bị kết án tử hình khi đang chờ quyết định thi hành án mà trốn trại tạm giam.
Thì người giám thị trại tạm giam tổ chức ngay lực lượng truy bắt.
Trong thời hạn 24 giờ kể từ khi phát hiện người bị kết án tử hình bỏ trốn mà việc truy bắt không có kết quả.
Lúc này, giám thị trại tạm giam thuộc Bộ Công an, thủ trưởng cơ quan thi hành án hình sự công an cấp tỉnh.
Nếu trốn trại tạm giam công an cấp tỉnh, ra quyết định truy nã và phối hợp tổ chức truy bắt.
Người đang chấp hành án phạt tù tại nhà tạm giam đã bỏ trốn.
Thì cơ quan thi hành án hình sự công an cấp huyện tổ chức ngay lực lượng truy bắt.
Trong thời hạn 24 giờ kể từ khi phát hiện người đang chấp hành án phạt tù bỏ trốn mà việc truy bắt không có kết quả.
Thì thủ trưởng cơ quan thi hành án hình sự công an cấp huyện có văn bản đề nghị thủ trưởng cơ quan thi hành án hình sự công an cấp tỉnh ra quyết định truy nã.
Trường hợp người bị kết án trục xuất, người chấp hành án trục xuất bỏ trốn.
Thì sau khi nhận được thông báo của cơ sở lưu trú hoặc nơi lưu trú chỉ định.
Cơ quan thi hành án hình sự, công an cấp tỉnh phải tổ chức truy bắt ngay.
Trường hợp truy bắt không có kết quả sau thời hạn 7 ngày phải ra quyết định truy nã.
Sau khi xem xét đủ điều kiện truy nã, cơ quan điều tra sẽ ra quyết định truy nã, quyết định truy nã với các nội dung sau.
Ngày, tháng, năm, địa điểm ra quyết định truy nã.
Tên cơ quan, họ tên, chức vụ, người ra quyết định truy nã.
Họ và tên khai sinh, tên gọi khác nếu có.
Ngày tháng năm sinh, nơi đăng ký thường trú, nơi đăng ký tạm trú.
Hoặc nơi ở khác nếu có của đối tượng bị truy nã.
Đặc điểm nhận dạng và có ảnh kèm theo nếu có.
Tội danh bị khởi tố, truy tố và bị kết án.
Mức hình phạt mà tòa án đã tuyên bố với người bị truy nã.
Địa chỉ, số điện thoại liên hệ của cơ quan đã ra quyết định truy nã.
Gửi thông báo quyết định truy nã.
Quyết định truy nã phải được gửi đến.
Công an xã, phường, thị trấn, công an cấp huyện.
Nơi đăng ký thường trú, tạm trú, nơi ở và quê quán của người bị truy nã.
Công an cấp tỉnh nơi người bị truy nã có khả năng lẩn trốn.
Hoặc gửi tất cả công an các tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương.
Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
Phòng cảnh sát truy nã tội phạm công an cấp tỉnh.
Nơi ra quyết định truy nã.
Cơ quan hồ sơ nghiệp vụ, nơi đăng ký hồ sơ nghiệp vụ.
Viện kiểm sát nhân dân có yêu cầu ra quyết định truy nã.
Viện kiểm sát nhân dân cùng các cấp cơ quan điều tra ra quyết định truy nã.
Viện kiểm sát nhân dân cấp tỉnh nơi có trại giam, trại tạm giam.
Cơ quan thi hành án hình sự ra quyết định truy nã.
Tòa án nhân dân có yêu cầu cơ quan điều tra ra quyết định truy nã.
Quyết định truy nã được thông báo trên các phương tiện truyền thông đại chúng.
Để mọi cơ quan, tổ chức, cá nhân được biết, phát hiện, bắt giữ đối tượng bị truy nã.
Ra quyết định đình nã.
Khi người bị truy nã bị bắt hoặc ra đầu thú.
Thì cơ quan điều tra đã ra quyết định truy nã sẽ ra quyết định đình nã.
Thời hiệu truy cứu trách nhiệm hình sự có thời hạn mà người phạm tội phải chịu trách nhiệm hình sự.
Nếu hết thời hạn đó, người này sẽ không bị truy cứu nữa.
Theo đó, thời hiệu truy cứu trách nhiệm hình sự được quy định cụ thể.
Tại điều 27 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm hai nghìn.
Cụ thể, 5 năm đối với tội phạm ít nghiêm trọng.
Năm đối với tội phạm nghiêm trọng.
15 năm đối với đối tượng rất nghiêm trọng.
Năm đối với đối tượng đặc biệt nghiêm trọng.
Bên cạnh đó, thời hiệu thi hành bản án là thời hạn mà cá nhân hoặc pháp nhân phải chấp hành bản án đã tuyên.
Nếu quá thời hạn này thì không phải thực hiện bản án nữa.
Cụ thể, nêu tại Điều 60 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Năm năm khi bị phạt tiền, cải tạo không giam giữ hoặc phạt tù 3 năm trở xuống.
Năm nếu bị phạt tù từ 3 năm đến 15 năm.
15 năm nếu bị phạt tù từ 15 năm đến 30 năm.
Năm nếu bị tù trung thân hoặc tử hình.
Tuy nhiên, đối với tất cả đối tượng có quyết định truy nã.
Thì thời hiệu truy trách trách nhiệm hình sự được tính kể từ khi người đó ra đầu thú hoặc bị bắt giữ.
Thời hiệu thi hành bản án tính lại kể từ khi người đó trình diện hoặc bị bắt giữ.
Do vậy, chỉ khi người phạm tội ra đầu thú, trình diện hoặc bị bắt giữ.
Thì cơ quan ra quyết định truy nã mới quyết định đình nã.